Theo thống kê chưa đầy đủ, Việt Nam có khoảng trên 3 triệu người mắc bệnh bướu giáp các loại.
Và mỗi năm có khoảng 115.000 người được khám và chữa bệnh bướu cổ.
Vì vậy, việc tầm soát không chỉ phát hiện sớm bệnh lý tuyến giáp.
Mà còn có ý nghĩa rất lớn trong việc điều trị bệnh hiệu quả.
Đây là biện pháp bền vững giúp cải thiện sức khỏe cho người dân.
Được sự tài trợ của chương trình Vì cộng đồng tăng cường nhận thức về bệnh lý tuyến giáp.
Do Bệnh viện Nội tiết Trung ương triển khai tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Với chủ đề sàng lọc bệnh lý tuyến giáp Thyroid Chain.
Người dân tại Đà Nẵng và các tỉnh lân cận được tài trợ khám kiểm tra sàng lọc các bệnh lý về tuyến giáp.
chương trình triển khai từ ngày mười năm tháng bảy đến ngày hai mươi sáu tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Đến nay đã có hơn 2.000 người được tầm soát miễn phí.
Các chuyên gia y tế khẳng định, một trong những biện pháp bền vững giúp cải thiện sức khỏe cho người dân Việt Nam.
Chính là nâng cao nhận thức về các bệnh lý, đặc biệt là bệnh lý tuyến giáp.
Vì có thể chữa trị nếu phát hiện sớm.
Đây cũng là một trong những bệnh lý được ưu tiên trong các chương trình y tế quốc gia.